Từ mùng 10 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh chính thức tiêm vaccine mũi 3 cho người dân.
Tiêm mũi 3 vaccine Moderna hoặc Pfizer giúp tăng khả năng miễn dịch hàng chục lần.
Thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch giảm tử vong do Covid-19.
Hà Nội, người dân test nhanh COVID-19 dương tính tự nhập viện, nguy cơ lây dịch ra cộng đồng.
Cà Mau tìm việc làm cho hơn 44.000 lao động hồi hương tránh dịch. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống. Với thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến tình hình Covid thế giới và Việt Nam. Mở đầu bản tin là những thông tin về diễn biến dịch tại Việt Nam. Mới đây, Phó Chủ tịch Ủy
Tp hcm đã ký ban hành kế hoạch về việc tổ chức tiêm vaccine mũi 3 cho người dân bắt đầu từ ngày mười tháng 12 đến hết năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm vaccine liều bổ sung cho người từ 18 tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch.
Cụ thể như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang hoặc là sử dụng thuốc ức chế miễn dịch trong vòng 6 tháng.
Các trường hợp này phải tiêm mũi vaccine cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Thành phố sẽ ưu tiên cho người từ 50 tuổi trở lên.
Liều nhắc lại sẽ được tiêm từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất là 6 tháng.
Trong đó, ưu tiên các đối tượng người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết, thời gian bắt đầu tổ chức tiêm là từ ngày 10 tháng 12.
Tùy theo nguồn cung ứng vaccine, lộ trình cụ thể như sau.
Tháng 12 năm 2021, thành phố tập trung tiêm cho người bệnh suy giảm miễn dịch đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày và người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Trong năm 2022, thành phố tiếp tục tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng theo thứ tự ưu tiên.
Tiếp tục tiêm cho người bệnh suy giảm miễn dịch đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày, đảm bảo phủ liều nhắc cho toàn bộ người trên 18 tuổi sống tại thành phố.
Vào cuối năm 2022. Về loại vaccine, thành phố sử dụng loại vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt và cung ứng cho thành phố để tiêm liều bổ sung hoặc liều nhắc lại theo đúng chuyên môn của Bộ Y tế.
Trong đó nếu các mũi trước đó cùng loại vaccine thì tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại cùng loại vaccine mRNA.
Nếu mũi tiêm trước đó đã tiêm loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi bổ sung nhắc bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại.
Loại vaccine vector virus, vaccine AstraZeneca.
Trả lời câu hỏi về việc tiêm trộn vaccine ở mũi thứ ba có hiệu quả hay không.
Nghiên cứu mới của Anh được công bố trên tạp chí Y khoa The Lancet cho thấy tiêm mũi 3 vaccine Moderna và Pfizer có khả năng miễn dịch cao.
Đặc biệt ở người đã tiêm hai mũi vaccine AstraZeneca.
Nghiên cứu bao gồm gần 3.000 người từ 30 tuổi trở lên, được tiêm 3 mũi vào khoảng 10 đến 12 tuần sau mũi thứ hai.
Khả năng miễn dịch của những người tham gia được đánh giá vào 28 ngày sau mũi ba.
Và sẽ được kiểm tra lại sau 3 tháng và một năm sau khi tiêm.
Đối với người đã tiêm hai mũi AstraZeneca, tiêm mũi 3 Moderna có khả năng miễn dịch tăng gấp 32 lần, theo The Week.
Đối với người đã tiêm hai mũi Pfizer, tiêm mũi thứ ba Moderna có khả năng miễn dịch tăng gấp 11,5 lần.
Đối với người đã tiêm hai mũi AstraZeneca, tiêm mũi 3 Pfizer có khả năng miễn dịch tăng gấp 25 lần, theo The Week.
Đối với người đã tiêm hai mũi Pfizer, tiêm mũi thứ ba Pfizer có khả năng miễn dịch tăng gấp 8 lần.
Trưởng nhóm nghiên cứu, giáo sư Sean Frost, giám đốc cơ sở nghiên cứu lâm sàng NIHSS tại Bệnh viện Đại học Southampton của Anh, cho biết.
Nghiên cứu cho thấy là khả năng tăng cường miễn dịch ở vaccine và Moderna là mạnh nhất.
Vaccine này đã tạo ra sự tăng cường tốt nhất cho các kháng thể và tế bào.
Cả hai đều là những yếu tố quan trọng, hiệu quả của vaccine, đặc biệt là sau hai liều AstraZeneca.
Nghiên cứu cho thấy rằng mũi thứ ba cũng giúp tạo ra phản ứng rộng rãi của tế bào T chống lại các biến thể Beta và Delta.
Có thể đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ lâu dài hơn.
Về biến thể Omicron, ông Sean Frost nói thêm.
Với tư cách là các nhà khoa học, chúng tôi tin chắc là khả năng bảo vệ của vaccine chống lại việc nhập viện và tử vong sẽ vẫn còn nguyên vẹn.
Jonathan Ball, giáo sư virus học phân tử học tại Đại học Nottingham của Anh cho biết.
Dữ liệu cho thấy.
Mũi ba vaccine Moderna hoặc Pfizer cung cấp mức tăng khả năng miễn dịch tốt nhất, bất kể liều đầu tiên là loại vaccine nào.
Điều tuyệt vời là mũi thứ ba của hai loại vaccine này đã làm tăng đáng kể các kháng thể và tế bào T.
Chúng tôi vẫn tin rằng vaccine sẽ tiếp tục bảo vệ chống lại bệnh nghiêm trọng và tử vong, giáo sư Bond tin tưởng.
Các nhà nghiên cứu cho biết, thậm chí tiêm mũi ba với một nửa liều vaccine Pfizer cũng có thể được sử dụng để tăng cường khả năng miễn dịch.
Nghiên cứu gần đây cũng đã phát hiện.
Ba mũi vaccine Pfizer hiệu quả hơn 95,6% so với hai mũi đầu tiên trong ngăn ngừa nhiễm COVID-19.
Nghiên cứu trên 10.000 người cho thấy những người tiêm mũi 3 vaccine Pfizer gần một năm sau hai mũi đầu tiên.
Cũng thấy khả năng chống lại bệnh nghiêm trọng tăng vọt so với người chỉ tiêm hai liều, theo The Times.
Trước tình trạng số ca tử vong đứng đầu cả nước trong nhiều ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh đang lên kế hoạch giảm nguy cơ tử vong do COVID-19 cho các bệnh nhân có nguy cơ cao.
Kế hoạch cụ thể của thành phố Hồ Chí Minh là gì?
Mời quý vị cùng theo dõi. Thành phố lập danh sách người trên 65 tuổi có bệnh nền để xét nghiệm.
Tiêm vaccine, kịp thời chăm sóc và điều trị nếu mắc COVID-19, giảm nguy cơ tử vong.
Nội dung trên trong công văn do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức ký.
Nhằm tập trung nguồn lực bảo vệ sức khỏe người trên 65 tuổi và người có bệnh nền.
Hạn chế thấp nhất tỷ lệ mắc và tử vong do Covid 19.
Giai đoạn đầu tiên của chiến dịch, từ ngày 7 đến ngày 31 tháng 12.
Kết và rút kinh nghiệm để triển khai trong năm 2022. Với kế hoạch này, thành phố lập danh sách gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ gồm.
Trên 65 tuổi, bệnh nền để triển khai lấy mẫu, mỗi người được lấy mẫu xét nghiệm nhanh hai lần.
Cách nhau 3 ngày nếu lần một âm tính. Thời gian hoàn thành xét nghiệm trước ngày 18 tháng 12.
Những người thuộc nhóm nguy cơ chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine.
Sẽ được thành phố đẩy nhanh tiêm vaccine lưu động, sẽ đến tận nhà tiêm cho người không thể đi lại.
người thuộc nhóm nguy cơ cũng được lập danh sách gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ
Và trạm y tế tập trung chăm sóc, phát thuốc kháng virus và điều trị khi test nhanh dương tính.
F sẽ được ngành y tế tư vấn, thăm hỏi từ xa, cấp cứu kịp thời khi bệnh nhân chuyển nặng.
Ngành y tế phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông triển khai tổng đài 102.
Tư vấn và hướng dẫn cho người F thuộc nhóm nguy cơ khi cần hỗ trợ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các chuyên gia cho rằng tình hình F0 tăng ở thành phố chưa đáng lo ngại.
Chỉ cần tập trung bảo vệ nhóm người lớn tuổi, bệnh nền bởi tỷ lệ tử vong ở nhóm này còn cao.
Ngày qua, số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 19% so với nửa tháng trước.
Số nhiễm hàng ngày từ 7 tháng 11 vượt 1.000 ca, có khi lên đến hơn 1.800 ca vào ngày 26 tháng 11.
Tỷ lệ nhiễm trên 100.000 dân trong tuần qua tăng từ 93,8 lên 100.
Đánh giá tình hình tp hcm, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược tp hcm.
Cho rằng tỷ lệ ca mắc mới trên 100.000 dân tại thành phố không cao so với nhiều quốc gia khác.
F tăng phù hợp với tình hình thành phố mở cửa, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch và phục hồi.
Phát triển kinh tế xã hội, các hoạt động trở lại nhộn nhịp, doanh nghiệp tái sản xuất.
Vấn đề đáng quan ngại là số ca tử vong còn cao, ông Dũng nói.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng khoa Bệnh viện Nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy nhận định.
F tăng khi nới giãn cách là điều đã nằm trong dự đoán.
Về mức độ tăng, sau một thời gian tăng từ vài trăm lên hơn 1.
Thì đây gần như là ổn định ở khoảng 1.300 đến 1.500, không ghi nhận sự tăng đột biến.
Điều này cho thấy F tăng nhưng vẫn trong giới hạn cho phép, kiểm soát được.
Bác sĩ Hùng nói và thêm rằng quan trọng là phải tiếp tục khống chế tỷ lệ tử vong.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 cũng cho rằng.
Số ca nhiễm tăng là tất yếu trong bối cảnh thành phố mở cửa.
Với chủng virus mới, nếu khống chế được số ca tử vong.
Việc tăng ca nhiễm là điều tốt vì sẽ tạo ra miễn dịch cộng đồng.
Bác sĩ lưu ý, nếu chẳng may mắc Covid-19, những người bệnh nền lớn tuổi phải tiếp cận ngay.
Với các cơ sở y tế để điều trị kịp thời, không chủ quan.
Những người này cần được sử dụng sớm các thuốc kháng virus.
Bên cạnh đó, Phó giáo sư Dũng khuyến cáo người bệnh không tùy tiện lạm dụng thuốc corticoid.
Tức thuốc kháng viêm, kháng đông, kháng sinh theo các toa thuốc được chia sẻ trên mạng.
Mà cần tuân thủ chỉ định của bác sĩ.
Dùng corticoid sớm ngay từ ban đầu, dùng với liều lượng không phù hợp có thể gây nguy hiểm.
Phó giáo sư Dũng nói.
Giai đoạn mở cửa với mức độ giao lưu tiếp xúc nhiều như hiện nay.
Chuyên gia khuyên mọi người cần tăng cường phòng hộ, tuân thủ nghiêm ngặt 5K.
Những người trẻ khi ra đường cần nhớ đến người thân, người thuộc nhóm nguy cơ.
Mà mình thường xuyên tiếp xúc để không buông lỏng ý thức phòng tránh lây nhiễm.
Trong khi đó tại Hà Nội, nhiều người dân tự mua kit xét nghiệm nhanh COVID-19 về nhà xét nghiệm.
Sau khi có kết quả dương tính đã tự ý vào bệnh viện tầng 2, tầng 3 để điều trị.
Thay vì thông báo cho chính quyền địa phương để xét nghiệm, khẳng định có biện pháp khoanh vùng.
Đây có thể là hành động gây nguy cơ cao lây dịch ra cộng đồng.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cho biết.
Trong những ngày vừa qua, bệnh viện thường tiếp nhận các bệnh nhân tự test nhanh covid mười chín.
Phát hiện dương tính và tự tìm đến bệnh viện điều trị.
Đây là điều không tốt cho cộng đồng bởi người dân sau khi dương tính.
Tự ý di chuyển gây nguy cơ lây lan dịch, bác sĩ Thường nói.
Tương tự trong những ngày vừa qua, Bệnh viện Thanh Nhàn cũng tiếp nhận.
Nhiều ca tự test dương tính vào nhập viện.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch covid mười chín.
Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết, trong những ngày vừa qua.
Bệnh viện tiếp nhận nhiều trường hợp người dân sau khi có kết quả test nhanh dương tính.
Với SARS-CoV-2 đã tự ý đến bệnh viện điều trị.
Bác sĩ Hường cho hay, điều này rất nguy hiểm và đòi hỏi ý thức khai báo của người dân.
Cũng như là sự sát sao kiểm soát của chính quyền cơ sở.
Cụ thể vào ngày 5 tháng 12, Bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận khoảng 20 trường hợp bệnh nhân.
Tự test nhanh dương tính và nhập viện.
Những F có triệu chứng hoặc không triệu chứng theo phân tầng điều trị của Hà Nội.
Có thể điều trị tại nhà hoặc trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, việc người dân tự ý đến cơ sở y tế đã được phân tầng 2, 3 như Bệnh viện Thanh Nhàn.
Để điều trị sẽ khiến cho quá tải bệnh viện, bệnh nhân nặng ở tầng 2 3 bị hạn chế cơ hội cứu sống.
Thêm vào đó, việc tự ý di chuyển đến bệnh viện còn có nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng.
Trong một tuần gần đây, số ca mắc Covid-19 mới của Hà Nội tăng cao.
Có ngày lên hơn 600 ca đã gây áp lực lên hệ thống điều trị của thủ đô.
Theo phản ánh của người dân, có một số F sau khi xét nghiệm dương tính.
Gọi y tế địa phương nhưng phải chờ rất lâu, có khi tới vài ngày mới được đưa đi bệnh viện.
Có lẽ do lo ngại bệnh viện quá tải, một số người đã tự test nhanh và tự đến bệnh viện.
Tuy nhiên, việc tự đến bệnh viện ở tầng điều trị cao nhất tầng 2, tầng 3.
Trong khi F có triệu chứng nhẹ đã gây áp lực cho bệnh viện.
Thanh Nhàn là bệnh viện tuyến cuối điều trị bệnh nhân COVID-19 của Hà Nội.
Đây là nơi thường tiếp nhận các ca bệnh nhân nặng, nguy kịch.
Tương tự, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang là bệnh viện tầng 3 tiếp nhận F nặng và nguy kịch.
Người dân khi xét nghiệm nhanh dương tính cứ bình tĩnh, gọi điện cho y tế phường, xã.
Nơi mình ở và chờ y tế đến để đưa đi bệnh viện.
Hầu hết các F đều triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng nên người dân không phải lo lắng.
Hãy ở nhà chờ y tế đến, tuyệt đối không được tự ý di chuyển ra nhập viện.
Khi không có dấu hiệu bất thường về sức khỏe, bác sĩ thường khuyến cáo.
Hà Nội có đủ khả năng bố trí khoảng 12 giường điều trị f.
Trong khi hiện nay số bệnh nhân đang điều trị khoảng 5.000.
Do vậy, người dân cần bình tĩnh hợp tác cùng với chính quyền và ngành y tế.
Nhất là khi Hà Nội đang triển khai việc cách ly, điều trị tại nhà với F không thể nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Bác sĩ Thường nói.
Sau làn sóng người dân về quê ồ ạt vào tháng trước, bài toán lao động đang được đặt ra ngay lúc này.
Tại Cà Mau, địa phương này đang lên kế hoạch để giải quyết việc làm cho hơn 44.000 lao động.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, thời gian vừa qua.
Lao động Cà Mau trở về tỉnh do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 vào khoảng 54.800 người.
Hiện nay hơn 9.200 người đã tìm được việc làm, trong đó có trên 8.400 người làm việc trong tỉnh.
Còn lại là ngoài tỉnh.
Qua rà soát, toàn tỉnh cần phải giải quyết việc làm cho hơn 44.000 người.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có kế hoạch kết nối.
Phục hồi thị trường lao động và hỗ trợ lao động tìm kiếm việc làm sau dịch COVID-19.
Những giải pháp mà Cà Mau đã đưa ra là thường xuyên rà soát, cập nhật số lao động bị mất việc.
Thiếu việc làm, chưa có việc làm, đặc biệt là lao động ngoài tỉnh trở về địa phương phòng tránh dịch covid mười chín.
Từ đó thực hiện các chính sách hỗ trợ giải quyết việc làm, đào tạo lao động nhằm hướng đến mục tiêu.
Tạo nguồn lực lao động có kỹ năng tay nghề, sẵn sàng cung ứng, đáp ứng theo yêu cầu thị trường lao động.
Tỉnh sẽ tăng cường tổ chức các phiên giao dịch việc làm lưu động, đa dạng các hình thức.
Linh hoạt tư vấn, tư vấn trực tiếp, qua điện thoại, qua mạng xã hội Zalo, Facebook.
Tại các địa phương, mời gọi các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Cơ sở đào tạo có nhu cầu tuyển dụng lao động theo yêu cầu.
Cà Mau cũng kết nối các trung tâm dịch vụ việc làm doanh nghiệp tại Đồng Nai, Bình Dương, Long An.
Tạo điều kiện để lao động đáp ứng nguyện vọng quay lại nơi làm việc ngoài tỉnh.
Trong đó thống nhất hình thức đưa đón lao động giữa các địa phương.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải vừa gửi Văn phòng Chính phủ kiến nghị khôi phục.
Mở lại đường bay quốc tế thường lệ theo đề nghị của các hãng hàng không từ ngày 15 tháng 12 tới.
Văn bản do Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn ký nêu rõ.
Bộ đã làm việc với đại diện các hãng hàng không của Việt Nam về những khó khăn và giải pháp khôi phục.
Khai thác các đường bay quốc tế như thường lệ.
Các hãng hàng không, doanh nghiệp hàng không đều kiến nghị nối lại các chuyến bay thường lệ quốc tế chở khách.
Tuy nhiên, để các đường bay hoạt động hiệu quả, các hãng đề xuất dỡ bỏ quy định cách ly.
Đối với hành khách đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trước chuyến bay.
Đại diện các bộ ngành cũng đã bày tỏ quan điểm thống nhất chủ trương.
và sự cần thiết khôi phục khai thác hàng không quốc tế.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân, du khách và thích ứng linh hoạt.
Hiệu quả với dịch Covid-19.
Trong đó, Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn nới lỏng quy định cách ly với khách nhập cảnh.
Bộ Ngoại giao đang đàm phán với các đối tác để công nhận lẫn nhau về hộ chiếu vaccine.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất hai giai đoạn thí điểm.
Theo đó, trong giai đoạn 1, 2 tuần từ thời điểm áp dụng dự kiến bắt đầu thực hiện.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2021, tổ chức chuyến bay thường lệ giữa Việt Nam và các thị trường.
Có hệ số an toàn cao gồm Bắc Kinh Trung Quốc, Tokyo Nhật Bản, Seoul Hàn Quốc.
Đài Bắc Đài Loan, Bangkok Thái Lan, Singapore, Viên Chăn của Lào, Phnom Penh Campuchia.
San Francisco hoặc Los Angeles, Hoa Kỳ.
Các chuyến bay quốc tế trong thời gian này sẽ về hai cảng hàng không quốc tế là Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Tần suất hoạt động 4 chuyến một tuần một chiều cho mỗi bên, dự kiến tổng lượng khách nhập cảnh Việt Nam.
Khoảng 14.000 người một tuần.
Trong giai đoạn 2, thực hiện trong thời gian một tháng kể từ khi kết thúc giai đoạn 1.
Dự kiến bắt đầu thực hiện từ tháng 1 năm 2022.
Ngoài chính thị trường trên, Bộ Giao thông Vận tải mở thêm các đường bay đi đến Kuala Lumpur của Malaysia.
Hồng Kông Trung Quốc, Paris, Pháp, Frankfurt, Đức, Sydney, Australia và Moscow của Nga.
Ở giai đoạn này, ngoài Nội Bài, Tân Sơn Nhất, các cảng hàng không quốc tế đề xuất tiếp nhận gồm Đà Nẵng.
Cam Ranh, Phú Quốc và Vân Đồn.
Tần suất dự kiến tăng lên 7 chuyến một tuần một chiều cho mỗi bên, dự kiến tổng lượng khách nhập cảnh Việt Nam.
Khoảng 40.000 người một tuần.
Trong thời gian thực hiện giai đoạn 2 thí điểm khôi phục các đường bay quốc tế.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổ chức tổng kết đánh giá để tham mưu việc khôi phục hoạt động khai thác quốc tế thường lệ như trước đây.
Để đảm bảo tính khả thi nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, cần sớm có hướng dẫn dỡ bỏ quy định cách ly đối với hành khách đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Hoặc RT-PCR trong vòng 72 giờ trước chuyến bay.
Ngoài ra, cần có phần mềm khai báo y tế thống nhất để phục vụ công tác kiểm soát, truy vết người nhập cảnh.
Bộ Giao thông Vận tải cũng kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Giao cho Bộ Y tế hướng dẫn và công bố điều kiện, thời điểm thực hiện miễn cách ly đối với những người nhập cảnh Việt Nam.
Bộ Ngoại giao chủ trì đàm phán sớm nhất, thống nhất các nước.
Vùng lãnh thổ về công nhận lẫn nhau hộ chiếu vaccine.
Ưu tiên các nước và vùng lãnh thổ thực hiện trong hai giai đoạn thí điểm nêu trên.
Cho đến nay, loài người sắp kỷ niệm 2 năm đại dịch COVID-19.
Trên toàn cầu, hơn 5 triệu người đã tử vong vì loại virus này.
Và chắc chắn đây chưa phải là con số chính xác cuối cùng.
Chắc hẳn không ít người đã đặt ra câu hỏi, đến bao giờ đại dịch này mới chấm dứt?
Chỉ mới tuần trước, các nhà khoa học phát hiện ra một biến thể coronavirus mới Omicron đáng lo ngại.
Khiến cho nhiều người trở nên hoang mang.
Và đặt ra những câu hỏi như chúng ta có khả năng diệt trừ virus này như thế nào?
Điều đó thực sự có ý nghĩa gì và thế giới sẽ như thế nào nếu chúng ta không thể?
Khoảng 35% trường hợp nhiễm COVID-19 không có triệu chứng.
Điều đó làm phức tạp việc kiểm soát lây lan và chẩn đoán.
Để tìm thấy những người bệnh không có triệu chứng, chúng ta phải xây dựng các chương trình giám sát sâu rộng.
Như những gì đã thực hiện trong chiến dịch xóa sổ bệnh bại liệt.
Kiểm tra các trường hợp người cũng như mẫu nước thải.
Để xác định xem virus có lưu hành trong cộng đồng hay không.
Thật khó để ngăn chặn sự lây truyền nếu bạn thậm chí không biết căn bệnh đang ở đó.
Và ngay cả đối với những trường hợp có triệu chứng, việc chẩn đoán cũng rất khó khăn.
Không giống như bệnh đậu mùa có các triệu chứng có thể dễ dàng phân biệt với các loại virus gây phát ban khác.
Covid-19 có thể gây các triệu chứng giống với biểu hiện của bệnh cảm cúm và các virus đường hô hấp khác.
Có nghĩa là cần có phương pháp xét nghiệm nhanh chóng, chính xác, phổ biến và giá cả phải chăng để xác nhận các trường hợp.
Căn bệnh này hiện đang lưu hành giữa nhiều loài động vật và con người, chưa có dấu hiệu kết thúc.
Vaccine là một phương pháp tuyệt vời để ngăn chặn sự lây truyền của dịch bệnh.
Nhưng vaccine hiện tại cho COVID-19 hiện không hiệu quả bằng vaccine phòng bệnh đậu mùa, bệnh sởi và bệnh bại liệt.
Vaccine COVID-19 làm giảm sự lây truyền nếu những người được tiêm chủng bị nhiễm bệnh.
Nhưng chúng không loại bỏ hoàn toàn nó.
Một lần nữa điều này làm cho việc diệt trừ dịch bệnh này trở nên khó khăn hơn nhiều.
Một điều đáng lo ngại nữa là các biến thể các virus gây sởi, đậu mùa và bại liệt có ít đa dạng di truyền hơn.
Vì vậy các biến thể nói chung có thể bị vô hiệu hóa bằng khả năng miễn dịch do vaccine gây ra.
Với SARS-CoV-2, các nhà khoa học chưa chắc chắn về mức độ ảnh hưởng của các biến thể.
Nhưng ít nhất về mặt lý thuyết, hoàn toàn có khả năng xuất hiện một số biến thể có thể thoát được khả năng miễn dịch.
Do tiêm chủng hoặc nhiễm trùng trước đó mang lại.
Hiện các thử nghiệm hiện đang được tiến hành với biến thể Omicron để xác định xem.
Nó có khả năng thoát khỏi các kháng thể được tạo ra và chống lại các biến thể trước đó hay không.
Bên cạnh đó, còn có vấn đề về khả năng miễn dịch suy giảm theo thời gian.
Việc chủng ngừa bệnh bại liệt, bệnh đậu mùa và bệnh sởi mang lại khả năng miễn dịch lâu dài, có khả năng suốt đời.
Với coronavirus nói chung, chúng ta biết rằng khả năng miễn dịch có thể suy giảm nhanh chóng.
Khiến các cá nhân dễ bị tái nhiễm.
Hiện tại chúng ta đang chứng kiến điều này với SARS-CoV-2 ở cả những người đã được tiêm phòng.
Và những người đã bị nhiễm bệnh trước đó.
Giải pháp cho những vấn đề này chỉ đơn giản là tiêm chủng bổ sung.
Nhưng điều đó đòi hỏi một chiến dịch vaccine thường xuyên, vốn dĩ đang gặp phải khó khăn về kinh phí thực hiện.
Thiếu hụt vaccine và cả sự bài xích vaccine từ một số người.
Trong khi câu hỏi bao giờ đại dịch COVID-19 kết thúc còn chưa có lời giải.
Thì những biến thể mới vẫn đang tiếp tục thay đổi từng giờ.
Các nhà khoa học vừa phát hiện một phiên bản tàng.
Hình của biến thể Omicron có thể qua mặt các phương pháp xét nghiệm đang được nhiều nước sử dụng.
Nhân viên y tế xét nghiệm COVID-19 trên các mẫu bệnh phẩm tại Ohio của Mỹ vào ngày 6 tháng 12.
Báo The Guardian cho biết, bản này được phát hiện trong các mẫu gen virus SARS-CoV-2.
Từ Nam Phi, Úc, Canada những ngày qua.
Nó được gọi là phiên bản của biến thể Omicron vì có nhiều đột biến giống với biến thể mới.
Tuy nhiên, phiên bản này lại thiếu đi một biến đổi gen di truyền.
Khiến nó không thể được phát hiện bằng xét nghiệm PCR.
Trong phòng thí nghiệm. Các nhà nghiên cứu cho biết còn quá sớm để xác định.
Liệu phiên bản mới có lây lan theo cách giống như phiên bản Omicron tiêu chuẩn hay không.
Nhưng có sự khác biệt về mặt di truyền nên phiên bản này có thể hoạt động khác.
Sau phát hiện này, các nhà khoa học chia biến thể Omicron thành hai dòng.
Gồm phiên bản tiêu chuẩn gọi là BA1 và phiên bản tàng hình BA2.
Giáo sư Francois Balloux, giám đốc Viện Di truyền Đại học London của Anh.
Nói phiên bản mới chiếm khoảng 6%.
Trong các mẫu gen của biến thể Omicron gửi liên hệ thống dữ liệu gen GISAID.
Hiện chưa rõ vì sao phiên bản mới này xuất hiện, tuy nhiên đặc tính tàng hình khiến các nhà khoa học lo ngại.
Nó có thể âm thầm lây lan ở những nơi chỉ tập trung xét nghiệm PCR.
Nhiều quốc gia đã siết chặt các quy định về đi lại nhằm ngăn chặn biến thể Omicron.
Nhưng giám đốc phụ trách khu vực châu Âu Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ông Hans Kluge.
vào ngày 7 tháng 12 cho rằng việc cấm các chuyến bay sẽ không có tác dụng.
Vì Omicron đã có ở khắp nơi.
Ông Clark nhấn mạnh. Các giải pháp quan trọng để ngăn biến thể là vaccine, khẩu trang.
Giữ thoáng không khí và điều trị thay vì hạn chế đi lại. Những thông tin trên cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.